Trong ngày 27 tháng 9, Bộ Y tế tổ chức hội nghị trực tuyến phòng chống dịch bệnh nguy hiểm và dịch bệnh mùa thu đông.
Với các điểm cầu là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Nha Trang và Tây Nguyên.
Tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp trên thế giới và Việt Nam cũng không phải là ngoại lệ.
Khi các bệnh nguy hiểm như sốt xuất huyết, sốt rét và các bệnh mới xuất hiện như Ebola.
MERS-CoV, Zika luôn có nguy cơ cao xâm nhập, bùng phát nếu không triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch.
Theo dự báo của Cục Y tế Dự phòng, bệnh do virus Zika có thể tăng số trường hợp mắc trong thời gian tới.
Bệnh sốt xuất huyết vẫn diễn biến phức tạp đến hết mùa mưa, nhất là ở khu vực miền Nam và Tây Nguyên.
Bệnh sốt rét do ký sinh trùng sốt rét kháng thuốc có nguy cơ lan rộng ở một số tỉnh.
Bệnh tay chân miệng có thể gia tăng và bệnh cúm diễn biến phức tạp trong mùa thu đông.
Các bệnh có vaccine tiêm chủng phòng bệnh, nếu không thực hiện tiêm chủng đầy đủ và quản lý tốt đối tượng tiêm chủng vẫn có thể xảy ra dịch.
Trước tình hình đó, Bộ Y tế đã chủ động chỉ đạo thực hiện công tác phòng chống dịch, tiến hành các giải pháp giám sát và đáp ứng dịch.
Các giải pháp giảm tử vong, tập huấn nâng cao năng lực chẩn đoán và điều trị cho bệnh viện các tuyến, đồng thời đẩy mạnh truyền thông, giáo dục sức khỏe cho nhân dân.